Nhằm chào mừng các ngày lễ lớn của dân tộc, tại nhiều nơi trên cả nước đã diễn ra nhiều hoạt động văn hóa sôi nổi.
Như phiên chợ chiến khu xưa, lễ hội áo dài, chương trình Carnival tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Nhân kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Ban liên lạc những người kháng chiến tỉnh Gia Lai tổ chức phiên chợ chiến khu xưa.
Thực đơn phiên chợ có khoảng 65 món ăn quen thuộc thời chiến được phục dựng như măng rừng.
Ngô nướng, bí đỏ, cá suối, cơm nắm, canh rau tàu bay, lá nhút.
Được bày bán trên các kệ gỗ đơn sơ mộc mạc đậm chất thời chiến.
Phiên chợ nhằm tạo điều kiện gặp gỡ cho các cựu chiến binh.
Đồng thời giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ về đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Lễ hội áo dài là một trong những hoạt động chính và được mong đợi nhất trong Festival Nghề truyền thống Huế 2019.
Với chủ đề Áo dài trên con đường di sản, lễ hội đã thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Tham dự. Các nhà thiết kế đã lấy cảm hứng và đưa những cảnh quan thiên nhiên đẹp.
hay nét văn hóa riêng có giàu chất truyền thống của những di sản thế giới được UNESCO công nhận.
Dọc giải đất miền Trung Tây Nguyên lên tà áo dài như thành nhà Hồ của Thanh Hóa.
Phong Nha Kẻ Bàng của Quảng Bình, quần thể di tích Triều Nguyễn ở Thừa Thiên Huế.
Hay phố cổ Hội An, Thánh điện Mỹ Sơn ở Quảng Nam.
Lễ hội góp phần phát huy giá trị văn hóa truyền thống, tôn vinh trang phục áo dài của Việt Nam.
Chương trình Carnival Hạ Long 2019 với điểm nhấn là lễ diễu hành.
Hàng trăm nghệ sĩ chuyên nghiệp trong nước và quốc tế đến từ Brazil, Colombia cùng xe hoa lộng lẫy.
Biến khu vực bờ biển Bãi Cháy thành sân khấu nghệ thuật sôi động, rực rỡ sắc màu.
Tạo cho du khách đến Hạ Long một trải nghiệm đường phố đặc biệt cuốn hút.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tại quần thể du lịch nghỉ dưỡng sinh thái FLC Hạ Long đã diễn ra chương trình nghệ thuật Carnival Hạ Long.

Với chủ đề Từ kỳ quan đến kỳ quan, với sự chuẩn bị chu đáo, công phu, sẵn sàng cho sự kiện văn hóa du lịch.
Carnival Hạ Long hứa hẹn tạo ra sức hấp dẫn, thân thiện, thu hút được sự quan tâm tham gia.
Của đông đảo các tầng lớp nhân dân và du khách trong và ngoài nước.